Thưa quý vị và các bạn, sang đến ngày hôm nay, những hình thái gây mưa lạnh ở Bắc Bộ hoạt động yếu đi.
Vì thế mà Bắc Bộ dù vẫn còn có mây nhiều nhưng mưa thì giảm xuống còn một vài nơi.
Nền nhiệt đêm nay sẽ đi ngang và thậm chí là có xu hướng nhích nhẹ.
Thấp nhất trong đêm nay ở khu vực Hà Giang, Cao Bằng, Bắc Cạn, Tuyên Quang cũng như là cả Lạng Sơn.
Sẽ phổ biến trong khoảng từ 12 đến 13 độ.
Ở khu vực đồng bằng nhiệt độ phổ biến trong khoảng từ 14 đến 15 độ.
Sao đến ngày mai, miền Bắc trời tiếp tục khô ráo, trưa và chiều mai mây giảm và trời hứng nắng nhẹ.
Nền nhiệt cao nhất trong ngày mai ở khu vực vùng núi và Trung Du sẽ là khoảng từ 17 đến 19 độ.
Vùng đồng bằng nhiệt độ trong khoảng từ 20 đến 22 độ.
Thời tiết miền Trung cũng đang có dấu hiệu tốt dần lên.
Trong đêm nay và sáng sớm ngày mai, một dọc các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào cho đến Ninh Thuận.
Vẫn duy trì tình trạng nhiều mây.
Mưa chỉ còn xảy ra giải rác ở các tỉnh từ Nghệ An trở vào đến Quảng Ngãi với lượng mưa không lớn.
Chỉ khoảng từ 1 đến 5 mm.
Nền nhiệt thấp nhất trong đêm nay ở các tỉnh từ Thanh Hóa đến Quảng Bình giữ ở mức từ 16 đến 19 độ.
Khu vực từ Quảng Trị đến Quảng Ngãi nhiệt độ trong khoảng từ 19 đến 21 độ.
Các tỉnh từ Bình Định đến Bình Thuận nhiệt độ cao trong khoảng từ 22 đến 24 độ.
Sang đến ngày mai, miền Trung về cơ bản sẽ hết mưa.
Tuy nhiên thì phần từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế sẽ duy trì tình trạng nhiều mây cả ngày.
Nền nhiệt cao nhất trong ngày mai ở khu vực này sẽ trong khoảng từ 21 đến 25 độ.
Đối với các tỉnh thành từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, trưa và chiều mai mây giảm, trời có nắng trở lại.
Nên nhiệt cao nhất trong ngày mai sẽ tăng lên mức 26 hai mươi chín độ.
Đêm nay cả Nam Bộ và Tây Nguyên trời tạnh ráo.
Nền nhiệt thấp nhất ở khu vực Tây Nguyên sẽ duy trì trong khoảng từ 17 đến 20 độ.
Còn ở Nam Bộ, nhiệt độ sẽ duy trì ở mức từ 22 đến 25 độ.
Sao đến ngày mai, cả Nam Bộ và Tây Nguyên trở lại với tiết trời nắng sớm.
Nền nhiệt cao nhất ở Tây Nguyên sẽ trong khoảng từ 29 đến 31 độ.
Còn tại Nam Bộ, nhiệt độ trong khoảng từ 32 đến 34 độ.
Trên biển khu vực huyện đảo Hoàng Sa không mưa, gió đông bắc đến đông phổ biến cấp 4 đến cấp 5.
Nhiệt độ trong khoảng từ 22 đến 26 độ.
Khu vực huyện đảo Trường Sa có mưa rào và rông rải rác, gió đông bắc cấp 5.
Riêng phía Tây có lúc gió còn mạnh cấp 6, biển động.
Nhiệt độ trong khoảng từ 25 đến 29 độ.
Và sau đây sẽ là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.